Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi các tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi.
Thưa quý vị, thị trường chứng khoán phiên đầu tuần tiếp tục chứng kiến giao dịch đầy bất ngờ.
Trên cổ phiếu QCG của Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai.
Cổ phiếu này tăng kịch trần trong tình trạng trắng bên bán ngay từ đầu phiên.
Thanh khoản phiên sáng đạt hơn 2,3 triệu đơn vị.
Theo báo cáo quản trị công ty, tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Bà Loan đang nắm giữ 102 triệu cổ phiếu QCG.
Các con bà gồm Nguyễn Quốc Cường nắm 537.500 cổ phiếu.
Con dâu Đàm Thu Trang không nắm cổ phiếu nào.
Con gái Nguyễn Ngọc Huyền My nắm hơn 39 triệu cổ phiếu.
Và con rể Lầu Đức Duy nắm hơn 10,5 triệu cổ phiếu QCG.
Ngoài ra, các em của bà Loan gồm Nguyễn Thị Ánh Nguyệt 59,7 triệu cổ phiếu.
Nguyễn Thị Bích Thủy nắm 81.750 cổ phiếu.
Tổng số cổ phần gia đình bà Loan sở hữu lên đến 166 triệu cổ phiếu QCG.
Như vậy, trong tháng qua, tổng tài sản gia đình bà Loan đã tăng gần 1.000 tỷ.
Lên mức 2.556 tỷ đồng.
Đáng chú ý, cổ phiếu QCG bất ngờ cháy hàng trong bối cảnh Quốc Cường Gia Lai.
Vừa nhận thông tin bất lợi từ vụ án Vạn Thịnh Phát.
Theo đó, hội đồng xét xử đã buộc Quốc Cường Gia Lai hoàn trả lại toàn bộ số tiền.
Đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan là 2.882,8 tỷ đồng để đảm bảo thi hành án.
Cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Hội đồng xét xử cũng thống nhất tiếp tục kê biên tạm giữ đối với các bất động sản.
Cổ phần, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ tiết kiệm, các tài khoản của Vạn Thịnh Phát.
Đứng tên sở hữu hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ của các bị cáo.
Những người liên quan khác để đảm bảo thi hành án.
Trong đó sẽ tiếp tục kê biên đối với 16 bất động sản.
Tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp Hcm, diện tích khoảng 1 ha.
Thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển, giao C03 tiếp tục điều tra làm rõ.
Để giải quyết trong giai đoạn 2 của vụ án.
Liên quan đến vụ án Vạn Thịnh Phát, tại Hội đồng Đại cổ đông thường niên năm 2000.
2023 của Quốc Cường Gia Lai, CEO Nguyễn Thị Như Loan cũng đã có báo cáo về vấn đề này.
Theo bà Loan, từ tháng 5, Sunny Island.
đối với phần diện tích
Giao hồ sơ đền bù, giải phóng mặt bằng đối với phần diện tích.
Khoảng 65 hectare tại dự án Phước Kiển cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Mà không có sự đồng ý bằng văn bản hoặc ủy quyền của công ty.
Bà Loan chia sẻ tại đại hội, Sunny Island đã giữ toàn bộ sổ đỏ của 65 ha.
Và đến bây giờ không biết để đâu.
Trong hồ sơ gửi trọng tài, họ nói họ gửi ở SCB.
Bà Loan đã đến SCB để hỏi và SCB chưa trả lời.
Điều này làm bà thót tim bởi khi trọng tài phán quyết rồi.
Nhưng không có sổ đỏ thì bà phải làm sao?
May mắn là bà được thông tin hồ sơ dự án được giữ lại.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03.
C03 đã mời Quốc Cường Gia Lai đến đối chiếu hồ sơ.
Rất may hồ sơ không thừa, không thiếu, không mất.
C03 phải điều tra dòng tiền 2.882 tỷ đó của ai?
Có dính dáng gì đến Vạn Thịnh Phát hay không?
Nếu dính dáng, C03 sẽ trình và ra quyết định bà phải trả lại bao nhiêu tiền.
Đến giờ này chưa có câu trả lời chính thức.
Phước Kiển được ví như con bò sữa cho Quốc Cường Gia Lai với quy mô đầu tư tương đối lớn.
Giai đoạn đầu triển khai, lãnh đạo tuyên bố Phước Kiển là dự án tâm huyết.
Và bỏ rất nhiều vốn để đầu tư, nếu thành công sẽ mang về dòng tiền lớn.
Cho Quốc Cường Gia Lai, 60.000 đến 70.000 tỷ doanh thu trên một năm.
Kỳ vọng là vậy.
Song do nhiều vướng mắc khiến Phước Kiển đã và đang trở thành rào cản của công ty.
Minh chứng là bức tranh kinh doanh công ty liên tục sa sút những năm sau đó.
Tình hình tài chính cũng không mấy sáng sủa.
Theo báo cáo tài chính hợp nhất kiểm toán năm 2023 của Quốc Cường Gia Lai.
Khoản phải trả Sunny Island số tiền 2.882,8 tỷ đồng đang được hoạch toán.
Trong mục phải trả ngắn hạn.
Số tiền này tương đương khoảng 30% tổng tài sản của công ty tính đến cuối năm 2023.
Thời điểm 31 tháng 12 năm 2023, tổng số tài sản của Quốc Cường Gia Lai đạt gần 9.600 tỷ đồng.
Trong đó phần lớn là tồn kho.
Với số dư cuối kỳ.
Hơn 7.000 tỷ, chiếm gần 75%.
Đáng chú ý, doanh nghiệp này chỉ còn vỏn vẹn 28 tỷ đồng tiền mặt.
Ngoài ra, Quốc Cường Gia Lai còn vay nợ tài chính đến hơn 4.500 tỷ đồng.
Chiếm gần một nửa tổng nguồn vốn, chủ yếu là nợ ngắn hạn.
Về tình hình kinh doanh năm 2023, công ty ghi nhận 432 tỷ đồng.
Giảm 66% so với cùng kỳ năm 2022.
Lợi nhuận sau thuế chỉ vỏn vẹn 3,2 tỷ đồng.
Tương đương 1 phần 10 kết quả đạt được năm trước.
Dòng tiền thuần từ hoạt động kinh doanh năm 2023 âm gần 33 tỷ đồng.
Trong khi năm 2022 cũng âm hơn 121 tỷ đồng.
Đến nay, sau 7 năm triển khai, Phước Kiển còn dính hai lần hầu tòa.
Phiên tòa tranh chấp giữa Quốc Cường Gia Lai và Sunny.
Cũng như phiên tòa Vạn Thịnh Phát. Thưa quý vị.
Liên quan đến vụ án Trương Mỹ Lan, sau khi nghị án.
Hội đồng xét xử vào lúc 8 h 30 phút ngày 11 tháng 4 năm 2024.
Đã tiến hành công bố bản án.
Với quyết định hình phạt, trách nhiệm dân sự của các bị cáo.
Người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Trong đó về trách nhiệm dân sự, xử lý vật chứng.
Xử lý tài sản kê biên, phong tỏa trong vụ án.
Hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Trương Mỹ Lan.
Bồi hoàn toàn bộ thiệt hại đối với 1.243 khoản vay.
Còn dư nợ tại SCB, khấu trừ đi số tiền các bị cáo đã nộp lại.
Buộc bị cáo bồi hoàn số tiền hơn 673.000 tỷ đồng.
Đáng chú ý, để đảm bảo thi hành án cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong toàn bộ vụ án, hội đồng xét xử cũng buộc công ty Quốc Cường Gia Lai.
Hoàn trả lại toàn bộ số tiền đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan.
Là 2.882,8 tỷ đồng để đảm bảo thi hành án cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong toàn bộ vụ án, buộc công ty cổ phần địa ốc Hồng Phát.
Phải nộp lại số tiền hơn 2.300 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử cũng thống nhất tiếp tục kê biên tạm giữ đối với các bất động sản.
Cổ phần, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ tiết kiệm.
Các tài sản của công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu.
Hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ của các bị cáo, những người liên quan khác.
Để đảm bảo thi hành án.
Trong đó sẽ tiếp tục kê biên đối với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển.
Huyện Nhà Bè, tp Hcm, diện tích khoảng 1 ha thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Giao C03 tiếp tục điều tra làm rõ để giải quyết trong giai đoạn 2 của vụ án.
Cuối năm qua, Quốc Cường Gia Lai cũng đã có thông báo nhận được quyết định.
Số 2542 của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh về việc giải quyết yêu cầu hủy phán quyết trọng tài.
Của công ty cổ phần đầu tư Sunny Island.
Theo nhận định của Tòa án và Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Thì toàn bộ các lý do mà công ty Sunny đưa ra cho yêu cầu hủy phán quyết là không có cơ sở.
Không có căn cứ, phán quyết trọng tài không vi phạm nguyên tắc cơ bản nào của pháp luật Việt Nam.
Tuy nhiên, trong quá trình giải quyết yêu cầu hủy phán quyết trọng tài của công ty Sunny.
Tòa án đã nhận được ý kiến của Bộ Công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Cảnh sát Kinh tế, cho biết toàn bộ hồ sơ đền bù 65 ha mà trọng tài tuyên buộc Sunny phải hoàn trả cho Quốc Cường Gia Lai.
Hiện là tài liệu chứng cứ của vụ hình sự liên quan đến vụ xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Vì liên quan đến vụ án Vạn Thịnh Phát nên căn cứ điểm D khoản 2 điều 68 Luật Trọng tài Thương mại.
Tòa án chấp nhận yêu cầu hủy phán quyết trọng tài tranh chấp số 63 ngày 10 tháng 5 năm 2023 và công ty Sunny chịu lệ phí 500.000 đồng.
Ngoài Quốc Cường Gia Lai, thêm 7 pháp nhân phải nộp lại hơn 9.000 tỷ đồng và 1.000 lượng vàng SJC cho Trương Mỹ Lan.
Hội đồng xét xử cũng đề nghị tiếp tục kê biên đối với 76 bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai để tiếp tục điều tra.
Cụ thể, Công ty cổ phần Địa ốc Hồng Phát phải nộp lại hơn 2.355 tỷ đồng.
Công ty Phú An, cá nhân Phan Thị Phương Thảo phải nộp lại hơn 147 tỷ đồng và 1.000 lượng vàng SJC.
Cá nhân Mai Ngọc Nga phải nộp lại hơn 19 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển và kinh doanh nhà HDTC phải hoàn trả số tiền 400 tỷ đồng.
Công ty cổ phần TNH Hạ Long và công ty Âu Lạc, hai doanh nghiệp liên quan đến tập đoàn Tuần Châu.
Phải nộp lại số tiền hơn 6.095 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, đối với quan hệ thế chấp, đảm bảo liên quan các quyền sử dụng đất của công ty Âu Lạc và công ty TNS Hạ Long.
Dùng để đảm bảo dư nợ cho các khoản vay tại ngân hàng SCB.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang ngăn chặn giao dịch chuyển nhượng.
Hội đồng xét xử xét cần tách ra để Tuần Châu và công ty Âu Lạc giải quyết với ngân hàng SCB.
Và các bên liên quan nếu có, trong một vụ án khác khi các bên có yêu cầu.
Riêng Quốc Cường Gia Lai, hội đồng xét xử cũng buộc công ty này phải hoàn trả lại số tiền đã nhận từ bị cáo.
Mỹ Lan là 2.882,8 tỷ đồng để đảm bảo thi hành án cho bị cáo Trương Mỹ Lan trong toàn bộ vụ án.
Ngoài ra, hội đồng xét xử quyết định tiếp tục kê biên tạm giữ đối với các bất động sản, cổ phần, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sổ tiết kiệm, các tài sản khác của công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đứng tên sở hữu.
Hoặc giao cho các cá nhân đứng tên hộ của các bị cáo, những người liên quan để đảm bảo thi hành án đúng nghĩa vụ tương ứng.
Hội đồng xét xử cũng đề nghị tiếp tục kê biên đối với 76 bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Giao cho C03 Bộ Công an để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý liên quan đến các hành vi sai phạm của một số đối tượng đứng tên hộ tài sản cho bà Trương Mỹ Lan.
Đồng thời tiếp tục kê biên đối với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, diện tích khoảng 1 hectare.
Thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển, giao C03 tiếp tục điều tra làm rõ để giải quyết trong giai đoạn 2 của vụ án.
Về cá nhân bà Trương Mỹ Lan, bà bị xử phạt 20 năm về tội vi phạm quy định cho vay trong các hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tử hình về tội tham mô tài sản và 20 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt chung của cả ba tội là tử hình.
Bà Lan đồng thời phải chịu trách nhiệm dân sự, bồi hoàn cho ngân hàng SCB gần 674.000 tỷ đồng.
Đây là dư nợ của 1.243 khoản vay còn lại tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.